Nhằm tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, nhất là việc khai báo y tế của khách du lịch trong và ngoài nước khi đến Hà Giang.
Thực hiện chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19, từ ngày 9 tháng 3, tất cả các cửa ngõ tiếp giáp giữa tỉnh Hà Giang.
Với các tỉnh lân cận và các xã có đường biên giới tiếp giáp với Trung Quốc đều đã thành lập nhiều chốt chặn kiểm tra y tế.
Chốt chặn kiểm tra y tế Cầu Trì thuộc thị trấn Vĩnh Tuy, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Đây là cửa ngõ chính của tỉnh nằm trên quốc lộ 2, giáp với tỉnh Tuyên Quang.
Để ứng phó với diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Từ ngày 9 tháng 3 đã tăng cường nhiều giải pháp phòng chống dịch bệnh.
Nhiều trạm chốt chặn kiểm tra y tế như thế này cũng đã được lập nên và hoạt động 24 trên 24 để tiến hành khử trùng các phương tiện qua lại.
Kiểm tra thân nhiệt, khai thác thông tin sức khỏe và lộ trình di chuyển cá nhân của tất cả những người từ ngoại tỉnh vào Hà Giang.
Cái tổ kiểm soát này thì Ủy ban nhân dân tỉnh đã trưng tập các cái khối như là công an, quân đội, chuyên ngành y tế và ngoại vụ.
Và cũng như là một số ban ngành khác đóng trên địa bàn tỉnh tham gia vào công tác thực hiện công tác phòng chống dịch.
Có mặt tại đây mới thấy rõ sự nghiêm túc, khẩn trương và tinh thần quyết liệt phòng chống dịch của các cán bộ, sở, ban, ngành.
Làm việc tại điểm chốt này.
Mặc dù là một tỉnh vùng cao, kinh tế còn nhiều khó khăn, nhưng ngoài việc huy động tối đa nguồn lực, sức người, sức của.
Thì tại các chốt chặn còn được trang bị đầy đủ thiết bị công nghệ hỗ trợ như camera đo thân nhiệt.
Giúp việc kiểm tra nhanh, chính xác và cũng tạo cho nhân dân qua lại nơi đây cảm giác an tâm hơn rất nhiều.
Xã Lao Trải, huyện Vị Xuyên, một xã có hơn 40 km đường biên giới tiếp giáp với Trung Quốc.
Trước đây, người dân hai bên biên giới vẫn thường xuyên qua lại làm ăn giao thương với nhau.
Nhưng từ khi dịch bệnh Covid-19 xảy ra, mọi đường mòn lối mở đều đã được bộ đội biên phòng phối hợp với tiểu đội dân quân.
Luân phiên thường trực xã Lao Trải kiểm soát chặt chẽ.
Ngoài ra, thông tin những người đã từng sang bên kia biên giới đều được dân quân xã nắm bắt và vận động họ tự cách ly tại nhà.
Bên cạnh đó, xã cũng tổ chức tập huấn tuyên truyền sâu rộng và huy động toàn bộ hệ thống.
Cùng vào cuộc nhằm kiểm soát tốt nhất khi dịch bệnh COVID-19 đang có nhiều diễn biến khó lường. Khi xảy ra dịch bệnh.
Đơn vị đã xây dựng kế hoạch triển khai các lực lượng tổ chức chốt chặn các đường mòn lối mở, phối hợp chặt chẽ với dân quân. Thì đến hiện này thì chúng tôi các tổ chốt chặn là 24/24 mà đến bây giờ các lực lượng dân quân với bộ đội biên phòng hoàn thành tốt nhiệm vụ, phát hiện kịp thời tất cả những trường hợp trở về, chưa để xảy ra trường hợp nào mà để xảy ra dịch bệnh. Xã thì trong cái thời gian dịch bệnh thì cũng đã tổ chức tham gia tuyên truyền đến bà con nhân dân về các cái chủ trương.
Cũng như là các cái biện pháp phòng chống dịch ở trên địa bàn, rồi là nắm bắt tình hình ở trên biên giới cũng như là nội địa.
Để làm sao đó là ổn định được tư tưởng bà con nhân dân cũng như là thực hiện tốt các cái biện pháp phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Có thể nói, Hà Giang là.
Địa phương đã khá chủ động trong việc ứng phó với tình hình dịch bệnh.
Với tinh thần trách nhiệm, các lực lượng đã không để sót một phương tiện hay một cá nhân nào qua các trạm và khu vực biên giới.
Mà chưa được kiểm tra y tế, tạo được sự đồng tình và ủng hộ cao của nhân dân với sự quyết liệt này.